Sáng nay, Tổng cục Thống kê đã tổ chức lễ ra quân điều tra dân số và nhà ở giữa kỳ năm 2024.
Cuộc điều tra nhằm mục đích thu thập thông tin về dân số và nhà ở làm cơ sở để đánh giá tình hình.
Thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội thời kỳ năm 2021 đến năm 2025.
Điều tra dân số và nhà ở sẽ được đồng thời thực hiện trên phạm vi cả nước tại 63 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Và ở tất cả các quận, huyện, thị xã, thành phố thuộc tỉnh, ngoại trừ 4 huyện đảo nhỏ.
Điều tra giữa kỳ thu thập thông tin về nhân khẩu học của các thành viên hộ, thông tin về di cư, giáo dục, hôn nhân.
Thông tin về lịch sử sinh của nữ từ 10 đến 49 tuổi, thông tin về người chết của hộ và thông tin về nhà ở và điều kiện sống của hộ.
Đặc biệt tại kỳ điều tra này, cơ quan thống kê sẽ bắt đầu điều tra thông tin của người nước ngoài cư trú tại Việt Nam.
Thời gian thu thập thông tin trong điều tra dân số và nhà ở năm 2024.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 4 năm 2024 đến ngày 30 tháng 4 năm 2024.
Kết quả điều tra toàn bộ sẽ được công bố vào tháng 11 đến tháng 12 năm 2024.
Các báo cáo phân tích chuyên đề sẽ được công bố vào năm 2020.
Thưa quý vị, chó vốn là vật nuôi thú cưng quen thuộc với nhiều gia đình.
Tuy nhiên, loài vật này hoàn toàn có thể tấn công con người bất cứ lúc nào, nhất là các loài chó dữ.
Thực tế thì nhiều người đã bị chó tấn công, tổn thương nghiêm trọng và trong đó có cả.

22 tháng tuổi này bị chó Pitbull nuôi trong nhà tấn công.
Gia đình đã lập tức sơ cứu cầm máu, đưa bé tới cơ sở y tế địa phương thăm khám.
Sau đó chuyển ra Bệnh viện Tai Mũi Họng Trung ương cấp cứu.
Các bác sĩ cho biết em bé bị xẻ rách một đường dài từ má qua tai.
Rất may vết thương tương đối gọn, vành tai còn nguyên vẹn.
Tuy nhiên, ống tai ngoài và màng nhĩ bị tổn thương nghiêm trọng, có khả năng ảnh hưởng tới thính lực.
Bệnh nhi sẽ phải tiếp tục phẫu thuật nhiều lần để tạo hình ống tai.
Hiện bé bị sang chấn tâm lý lớn nên việc điều trị khá khó khăn.

Nghĩ là kết quả nó sẽ như thế nào nữa. Của bé này sẽ có hai cái khó khăn. Thứ nhất là cái vết thương ấy thì nó tương đối là phức tạp, và cái ống tai ngoài thì nó bị nát, bị con chó nó cắn hỏng toàn bộ cái ống tai, thế nên là quá trình khâu phục hồi vết thương ấy cũng rất là vất vả. Thứ hai là cái đặt cái tạo hình cái ống tai ngoài ấy cũng sẽ phải làm nhiều lần.
Bệnh viện Tai Mũi Họng thông tin thường xuyên tiếp nhận các bệnh nhân bị chó tấn công vào điều trị.
Trong đó nhiều trường hợp bị tổn thương nặng nề.
Ở đây chúng tôi đã gặp những trường hợp như là bị cắn rách tai này, bị cắn đứt cả chóp mũi hoặc là cánh mũi.
Thì cái việc tái tạo của vành tai và chóp mũi với cả cái cánh mũi là vô cùng khó.
Có những trường hợp đặc biệt là chó cắn vào cổ, thế thì gây ra những cái chấn thương thanh khí quản.
Và bệnh nhân hoàn toàn là có thể có nguy cơ rất nhiều đến tính mạng.
Để phòng tránh nạn chó cắn ở trẻ, phụ huynh không nên cho trẻ con chơi cùng với thú cưng.
Người dân cần chú ý tiêm phòng đầy đủ cho vật nuôi, dọ mõm để bảo đảm an toàn.